Công an các đơn vị địa phương phải xác định nhiệm vụ bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng là nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020.
Các đơn vị khẩn trương rà soát, bổ sung, kiện toàn các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Chú ý xây dựng diễn tập phương án đảm bảo an ninh trật tự phải sát thực tế trong xử lý tình huống phức tạp có thể xảy ra.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ, thường xuyên rà soát, bổ sung, kiểm tra, theo dõi, tập hợp tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất lãnh đạo bộ, kiến nghị lãnh đạo Đảng, Nhà nước những vấn đề liên quan.
Báo cáo tóm tắt kết quả nghiên cứu đề tài nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong điều kiện công nghiệp hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ nhiệm đề tài khẳng định.
Đây là công trình khoa học đầu tiên nghiên cứu một cách tổng thể, toàn diện, sâu sắc lý luận về phong trào và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên phạm vi cả nước.
Làm sáng tỏ những quan điểm của Đảng về phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng thế trận lòng dân, tạo nền tảng vững chắc để xây dựng nền an ninh nhân dân.
thế trận an ninh nhân dân đã được nêu trong văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng. Đề tài đã được Hội đồng nghiệm thu đánh giá và đạt loại xuất sắc.
Tuần qua, phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các quy định của Trung ương về công tác Đảng, công tác chính trị trong lực lượng công an nhân dân.
Chủ động tham mưu, đề xuất bộ, chỉ đạo việc thực hiện kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Tiến tới Đại hội Đảng lần thứ 13, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng trong cán bộ chiến sĩ, tăng cường công tác bảo vệ chính trị nội bộ, phát hiện, biểu dương kịp thời gương người tốt việc tốt, gương cán bộ chiến sĩ xuất sắc, tiêu biểu trong công an nhân dân.

Cầu đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân, Cục Đào tạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động và các nhà trường cần khẩn trương tổng kết đánh giá thực tiễn đào tạo nhằm phát triển bộ giáo trình đào tạo và khoa mục huấn luyện, phát huy những kết quả đã đạt được, khắc phục những tồn tại hạn chế, đồng thời có kế hoạch huấn luyện các khóa sau đạt kết quả tốt hơn.

Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, dự án Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố là dự án an ninh quốc gia sử dụng ngân sách nhà nước.
Đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục tăng cường hỗ trợ chủ đầu tư trong công tác vận động các hộ dân ủng hộ dự án, áp dụng những cơ chế chính sách hợp lý, đúng quy định trong công tác giải phóng mặt bằng.
Đối với việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, đến nay 98 trên 98 xã trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã bố trí công an chính quy.
Thời gian tới, Công an tỉnh Quảng Ninh cần tiếp tục thường xuyên nắm tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương giải quyết tốt nhất những khó khăn của lực lượng công an xã chính quy.